Trong thời gian qua, nhiều doanh nghiệp Nhật Bản đã lựa chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư, thu mua nguyên liệu và chế biến nông sản, phục vụ nhu cầu xuất khẩu sang Nhật Bản.
Việt Nam Nhật Bản đã đạt được nhiều kết quả tích cực trong hợp tác phát triển nông nghiệp và sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác xây dựng chuỗi giá trị thực phẩm bền vững trong thời gian tới.
Đây là thông điệp được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản đưa ra tại hội thảo xúc tiến đầu tư chuỗi giá trị thực phẩm do Văn phòng đại diện JICA tại Việt Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 16 tháng 1.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp Nhật Bản lựa chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư, thu mua nguyên liệu và chế biến nông sản, phục vụ nhu cầu xuất khẩu về Nhật Bản.
Ngoài điều kiện tự nhiên, đất nước thuận lợi cho phát triển sản xuất nông nghiệp, những năm gần đây kinh tế Việt Nam liên tục tăng trưởng tốt, nhu cầu tiêu dùng nông sản thực phẩm ngay tại Việt Nam cũng tăng cao.